Thưa quý vị, mặc dù tuyến đường Hoàng Trọng Mậu thuộc phường Tân Hưng, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã được trang bị hệ thống đèn chiếu sáng đô thị và cho các phương tiện qua lại từ ngày 30 tháng 4.
Nhưng đến nay tuyến đường này chưa thể sáng đèn về đêm.
Điều này đang gây lo ngại về nguy cơ mất an toàn giao thông và tình hình an ninh trật tự.
Tại khu phố này, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân. Hệ thống đèn chiếu sáng đã được trang bị và tuyến đường này cũng đã cho phép các phương tiện lưu thông. Thế nhưng tuyến đường này lại hoàn toàn phụ thuộc vào nguồn sáng từ các nhà dân hoặc đèn của các phương tiện. Nếu không có đèn nhà dân.
điều này đang gây lo ngại về nguy cơ mất an toàn giao thông và tình hình an ninh trật tự
tại khu phố này ghi nhận của phóng viên truyền hình công an nhân dân
Thời gian này đang diễn ra giãn cách xã hội nên người dân hạn chế ra đường.
Để phòng chống dịch bệnh Covid-19 nên đã vắng rất nhiều so với trước.
Nhưng người dân cũng mong muốn chính quyền các cấp quan tâm đến khu phố này sớm được sáng đèn.
Để có câu trả lời thắc mắc của người dân khi nào đường Hoàng Trọng Mậu ở phường Tân Hưng.
Quận 7 sẽ được sáng đèn, chúng tôi đã tìm đến các cơ quan chức năng và các đơn vị có liên quan.
Ngay sau khi có thông tin, chúng tôi sẽ gửi tới quý vị khán giả trong các bản tin sau.